Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, chiều ngày 12 tháng 8 tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và Bộ Công an phối hợp tổ chức buổi lễ công bố và bàn giao cuốn sách.
Công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Cuốn sách Công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Nhằm cung cấp hệ thống lý luận cơ bản, đánh giá thực trạng, dự báo và đề xuất những giải pháp.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách cũng là tài liệu phục vụ nghiên cứu khoa học, giảng dạy, học tập, đáp ứng yêu cầu đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả đối với công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh toàn diện.